Công an Thừa Thiên Huế vừa phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng thu thập, tàng trữ, sử dụng trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng mua khoảng 3.000 sim điện thoại đã được kích hoạt sẵn.
Đối tượng Châu Bảo Thành, 36 tuổi, trú tại xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Tuyển người mở tài khoản ngân hàng, trả cho chủ thẻ 100.000 đồng để được có thông tin tài khoản và yêu cầu.
Chủ thể đăng ký dịch vụ Internet Banking bằng số điện thoại do Thành cung cấp.
Sau đó, Thành thuê 5 cộng tác viên đăng nhập vào ứng dụng giả, thu lợi bất chính 600 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được lực lượng công an điều tra làm rõ.